tối qua ngày hai mươi tám tháng bốn tại trung tâm nghệ thuật star galaxy láng hạ đã diễn ra một chương trình nghệ thuật đặc biệt

Hợp tác cùng phát triển trên nhiều lĩnh vực như thương mại, giáo dục, văn hóa, nông nghiệp, hợp tác kỹ thuật.
Chương trình âm nhạc kỷ niệm được tổ chức rất ấm cúng với sự xuất hiện của danh ca nổi tiếng người Israel.
Ca sĩ Achinoa Nini cùng nghệ sĩ guitar Gildo.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa đầy ý nghĩa do Đại sứ quán Israel tổ chức chào mừng kỷ niệm 25 năm mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
Kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã tổ chức lễ khánh thành cột cờ Tổ quốc trên đảo Hòn La thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cột cờ Tổ quốc đảo Hòn La được khởi công vào tháng 12 năm 2000.
Công trình có chiều cao trên 22,6 m, trong khuôn viên gần 164 m hai với kinh phí gần 1,2 tỷ đồng.
Lễ khánh thành cột cờ Tổ quốc trên đảo Hòn La vào dịp kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Nhằm tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ niềm tự hào dân tộc, lòng yêu nước và trách nhiệm bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tại Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa diễn ra triển lãm ảnh thời sự nghệ thuật mang tên.
Không xa đâu, Trường Sa ơi, với sự tham gia của đại diện lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên cùng đông đảo hội viên Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh trong và ngoài tỉnh.
Triển lãm trưng bày giới thiệu với công chúng 75 bức ảnh đặc sắc ghi lại cuộc sống sinh hoạt, làm việc và sẵn sàng chiến đấu của các chiến sĩ hải quân anh hùng.
Đây là những tác phẩm ảnh do nghệ sĩ nhiếp ảnh Đỗ Khánh Vân, hội viên Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Thái Nguyên thực hiện trong chuyến đi công tác Trường Sa vào tháng 1 năm 2000.
Điểm nhấn tại triển lãm là việc đấu giá hai bức ảnh mang tên Cập Bến và Lướt trên ngọn sóng.
Toàn bộ số tiền bán đấu giá được tác giả dành để mua máy lọc nước.
Các chiến sĩ tại đảo An Bang, toàn bộ 75 bức ảnh trưng bày tại triển lãm cũng được tác giả gửi tặng chiến sĩ bộ đội hải quân vùng 4.
Với ý nghĩa động viên các anh vững vàng yên tâm công tác, triển lãm mở cửa đón khách đến hết ngày 5 tháng 5.
Theo Tổng cục Thủy sản, Ủy ban châu EC đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam chống khai thác thủy sản bất hợp pháp trong 6 tháng qua.
Tuy nhiên, quyết định cuối cùng phụ thuộc vào kết quả giám sát thực tế sắp tới, dự kiến diễn ra vào đầu tháng.
5 năm 2018, thủy sản Việt Nam vẫn đang thực hiện những nỗ lực cuối cùng để gỡ thẻ vàng.
Cụ thể, Việt Nam tiếp tục áp dụng biện pháp mạnh đối với các tàu cá vi phạm đánh bắt bất hợp pháp như thu bằng lái của thuyền trưởng.
Tước giấy phép khai thác, nâng mức phạt để đảm bảo tính răn đe.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thành lập tổ công tác liên ngành.
Phối hợp với các địa phương giám sát chặt chẽ tàu cá đánh bắt hải sản.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển.
Tiến tới loại bỏ khai thác IUU.
Đồng thời đẩy mạnh việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm thủy sản khai thác theo quy định.
Để ngăn chặn nguyên liệu khai thác từ hoạt động khai thác bất hợp pháp.
Nhìn chung EU đã ghi nhận những kết quả mà Việt Nam đã làm được trong thời gian qua.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn cần có lộ trình khắc phục, xử lý.
Bên cạnh việc tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý trong nước.
Việt Nam cần xác định rõ lộ trình gia nhập Hiệp định Quốc gia có cảng của FAO.
Và Hiệp định đàn cá di cư xa của Liên Hợp Quốc.
Thực thi hiệu quả việc giám sát tàu cá trên biển thông qua việc xác định rõ lộ trình.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Nhân kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc tháng công nhân lần thứ 10 năm 2018 với chủ đề.
Vì đời sống, việc làm của người lao động.
Tháng công nhân năm nay sẽ có nhiều chương trình trọng tâm.
Như giờ thứ 9, lao động giỏi, lao động sáng tạo, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Liên đoàn Lao động thành phố cũng tổ chức tư vấn pháp luật miễn phí.
Hỗ trợ vay vốn CEP, đăng ký vừa làm vừa học và các chương trình tham quan giảm giá dành cho người lao động.
Đến nay, qua 10 năm thực hiện tháng công nhân, các cấp công đoàn thành phố đã xây dựng 308 mái ấm công đoàn.
Hỗ trợ mổ tim cho 44 trường hợp công nhân và con công nhân.
Tổ chức 21 chương trình văn hóa phục vụ đời sống tinh thần cho người lao động.
Vận động gần 2 triệu công nhân tham gia các phong trào thi đua.
Làm ra trên 20.000 sáng kiến làm lợi, giúp tiết kiệm 326 tỷ đồng.
Đồng Nai với đặc thù là tỉnh công nghiệp, có gần 1 triệu công nhân.
Trong đó có hơn 60% lao động nhập cư, nên những năm qua, cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các cấp công đoàn và bản thân chủ các doanh nghiệp trên địa bàn.
Luôn chú trọng chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Mỗi khi sức khỏe có vấn đề, thay vì phải xin nghỉ việc tìm đến bệnh viện như trước đây.
Nay chị Lê Thị Thắm đã được khám bệnh, điều trị ngay tại phòng khám đa khoa.
Của công ty cổ phần Tê Quang Vina, khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Sự thay đổi tích cực này tạo thuận lợi cho nữ công nhân này cũng như đồng nghiệp.
Tiết kiệm chi phí đi lại, thời gian chờ đợi và đặc biệt không phải nghỉ việc trong thời gian khám chữa bệnh.
Cũng làm hai mấy năm rồi nhưng mà mấy năm lại đây thì công nhận là công ty cũng rất là phát triển, quan tâm.
Đến cái sức khỏe của công nhân là mở phòng khám rất là tốt, rộng rãi, mát mẻ.
Mỗi lần đi ra khám thì nói chung bác sĩ thì cũng khám cho nhanh.
Để tạo điều kiện cho công nhân được về để xưởng đấy, để làm, để tiếp tục làm cho nhanh đấy.
Ngoài phòng khám đa khoa được đầu tư nhiều trang thiết bị hiện đại.
Với đội ngũ 50 y bác sĩ và 30 giường lưu trú.
Tại công ty có đến hơn 34 công nhân này.
Ban giám đốc còn đầu tư 50 tỷ đồng.
Xây dựng trường mầm non, hỗ trợ 50% học phí cho con em công nhân. Thay vì cái phúc lợi dành cho cán bộ công nhân viên.
Thì được chuyển cho cả qua cái phần học của các cháu, tức là họ đầu tư về xã hội hóa giáo dục hoàn toàn. Và ở đây thì phụ huynh chỉ đóng góp nhưng đóng góp một phần rất là nhỏ, nhưng được học ở trong một cái cơ sở vật chất rất là tốt. Đến thời điểm này, đã có trên 91% số doanh nghiệp ở địa bàn Đồng Nai.
Thực hiện bữa ăn ca với mức từ 16 đến 23 đồng một suất một người.
Ngoài ra, việc xây dựng ký túc xá cho người lao động.
Cũng được chính quyền, cấp công đoàn và doanh nghiệp đặc biệt quan tâm thực hiện. Cái việc mà được chú trọng nhiều nhất đó là cái việc chăm lo về cái ổn định chỗ ở cho người lao động, tức là về nhà ở, nơi ở dành cho người lao động và cái nhà trẻ dành cho con công nhân lao động. Thì đến thời điểm hiện nay thì toàn tỉnh đã có 25 cái dự án nhà ở cho công nhân và nhà ở xã hội, có khả năng bố trí cho gần 30.000 người. Bên cạnh đó thì một số cái doanh nghiệp mà với quy mô lớn thì và có điều kiện thì cũng đã có xây dựng những cái khu nhà ở, ký túc xá dành cho người lao động.
Tuy nhiên thực tế, đời sống đông đảo của công nhân nhập cư đến Đồng Nai còn chật vật.
Đa phần anh chị em công nhân vẫn phải thuê nhà trọ chật hẹp.
Hầu hết phải cật lực làm thêm giờ mới hy vọng theo kịp mặt bằng sinh hoạt chung.
Để nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân lao động.
Rất cần có những giải pháp.
Đột phá mạnh mẽ hơn nữa của các cấp các ngành.
Bởi lẽ công nhân làm việc tạo ra sản phẩm cho xã hội.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển của địa phương và đất nước.
Thì cấp ủy Đảng, chính quyền và cả hệ thống chính trị cần phải có trách nhiệm chăm lo.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ lạc quan về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran phản đối các nỗ lực chia rẽ Syri.
Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ sự lạc quan về tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như là công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sắp tới.
Tuyên bố trên được Tổng thống Trump đưa ra sau cuộc điện đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Moon Jae-in.
Trong bài đăng trên trang mạng xã hội Twitter, Tổng thống Trump nhấn mạnh đã có một cuộc thảo luận tốt đẹp.
Với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Đồng thời khẳng định việc xác định thời gian và địa điểm tổ chức sự kiện này.
Đang được triển khai.
Bên cạnh đó, Tổng thống Trump cũng cho biết đã thông báo với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về những thông tin liên quan tới hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Phát biểu trước những người ủng hộ tại bang Michigan, Washington.
Ông Trump nói rằng cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều có thể diễn ra trong 3 đến 4 tuần nữa.
Tôi nghĩ chúng tôi sẽ có một cuộc gặp trong 3 hoặc 4 tuần tới.
Đó sẽ là một cuộc gặp rất quan trọng về phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Tôi sẽ không dự đoán bất kỳ điều gì có thể xảy ra sắp tới.
Trước đó, Tổng thống Trump cho biết đã giới hạn địa điểm diễn ra cuộc gặp xuống còn hai nơi.
Nhưng không tiết lộ cụ thể.
Tuy nhiên, theo nguồn tin dẫn lời của một số quan chức Mỹ cho biết.
Singapore đang là lựa chọn hàng đầu cho nơi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh này.
Trung Quốc và Ấn Độ nhất trí cải thiện việc liên lạc giữa quân đội hai nước.
Nhằm tránh mọi xung đột tại biên giới.
Đây là kết quả của cuộc hội đàm không chính thức giữa Thủ tướng Ấn Độ.
Narendra Modi và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình diễn ra vào ngày hôm qua.
Cuộc hội đàm không chính thức giữa hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Ấn Độ.
Với mục đích cải thiện quan hệ song phương.
Cuộc gặp diễn ra vài tháng sau khi hai bên xảy ra đối đầu căng thẳng.
Tại khu vực Doklam, Himalaya.
Hai nhà lãnh đạo ủng hộ nỗ lực của các phái đoàn đặc biệt.
Nhằm tìm kiếm một giải pháp công bằng, hợp lý có thể chấp nhận được.
Nhấn mạnh duy trì hòa bình và ổn định tại mọi địa điểm dọc biên giới.
Bên cạnh đó, hai bên cũng nhất trí rằng Ấn Độ và Trung Quốc.
Với vai trò là các nền kinh tế mới nổi nên cùng chung tay đưa ra.
Các giải pháp sáng tạo và bền vững cho những thách thức.
Mà nhân loại đang phải đối mặt trong thế kỷ thứ 21.
Đồng thời nhất trí thực hiện một dự án kinh tế chung Ấn Độ Trung Quốc.
Cũng trong ngày hôm qua, tân Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã tới Ả Rập Xê Út.
Một trong những điểm dừng chân đầu tiên của ông trong chuyến công du Trung Đông.
Trong bối cảnh Washington đang cân nhắc những quyết định liên quan.
Đến thỏa thuận hạt nhân đối với Iran.
Đồng thời xem xét lại vai trò của Mỹ ở Syri.
Tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã được.
Người đồng cấp nước chủ nhà Adel Al Jubeir đón tiếp.
Ông Pompeo cũng sẽ có các cuộc hội kiến với Hoàng thái tử Mohammed bin Salman.
Và quốc vương Salman trong chuyến thăm này.
Một quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay chuyến công du tới Riyadh.
Jerusalem và Amman của ông Pompeo diễn ra chỉ 2 ngày.
Sau khi ông tuyên thệ nhậm chức Ngoại trưởng Mỹ.
Nhằm thúc đẩy các mối quan hệ gần gũi hơn với các đồng minh quan trọng của Washington.
Ở khu vực Trung Đông.
Ông Pompeo cho biết sẽ thảo luận về tương lai của thỏa thuận hạt nhân.
Mà Iran ký với nhóm P5+1 trong các cuộc thảo luận với các đồng minh ở Trung Đông.
Sau cuộc gặp với Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif.
Và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tại thủ đô Moscow.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết những nỗ lực chia cắt Syri với lý do là tôn giáo và sắc tộc.
Là hoàn toàn không thể chấp nhận được.
Ngoại trưởng Nga Lavrov tuyên bố chống lại những nỗ lực phá hoại sự cố gắng chung của ba nước.
Và chỉ ra rằng tiến trình Astana là ổn định.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mevlut Cavusoglu cáo buộc Mỹ ủng hộ các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc.
Và Đảng Liên minh Dân chủ Người Quốc, những tổ chức bị Ankara coi là khủng bố.
Đồng thời tuyên bố giải pháp tốt nhất tại Syri là chính trị.
Và bất cứ giải pháp quân sự nào đều là phi pháp.
Và không thể chấp nhận được.
Về phần mình, Ngoại trưởng Javad Zarif cáo buộc Mỹ đang gây căng thẳng giữa các nhóm sắc tộc tại Syria.
Và lợi dụng nhiều nhóm sắc tộc khác nhau.
Trước đó, ngoại trưởng của ba nước đã có cuộc hội đàm về tình hình Syri.
Sau vụ Mỹ và Anh tấn công quân sự Syri liên quan đến cáo buộc sử dụng vũ khí hóa học.
Ba nước nhất trí tiếp tục tiến trình hòa bình Syri.
Nhấn mạnh cần giúp đỡ chính quyền Syri quét sạch những phần tử khủng bố.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay.
Thân ái chào tạm biệt.